Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội cho ý kiến tại phiên thảo luận hôm nay là tình trạng giải ngân vốn đầu tư công chậm gây ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế.
Bên hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu cho rằng cần phải ra soát lại các quy định liên quan đến xây dựng và đấu thầu để không lặp lại tình trạng này cho những năm sau.
Giải pháp quan trọng nhất trong hiện nay là chính phủ phải bố trí đủ nguồn lực cho các cái dự án mà đã được phê duyệt.
Cái thứ hai là phải giao vốn ngay từ đầu năm để mà các tại các cái bước.
Hiện nay thì theo luật đầu tư công là các cái bước đã trải qua rất là chặt chẽ.
Ví dụ như là phải thẩm định dự án, rồi phải được phê duyệt, phải làm thủ tục đấu thầu, vân vân.
Và những cái nội dung cho chuẩn bị riêng những việc này cũng kéo dài nửa năm tới một năm.
Cho nên nó cũng là thời gian để kéo dài cái việc mà giải ngân cái vốn đầu tư công.
Từng khâu cái chuẩn bị cái dự án đến khâu là báo cáo nghiên cứu.
Khả thi đến khâu là tổ chức là đấu thầu.
Thì những khâu đó đều ảnh hưởng đến cái quá trình triển khai vốn cái đầu tư công.
Và cái quan trọng nữa là vấn đề về giải phóng mặt bằng.
Cho nên là chúng ta phải rà soát lại những cái luật lệ hiện nay.
Để chúng ta làm tốt hơn những cái quy trình trong việc cái giải phóng mặt bằng.
Cũng như là giải quyết những vấn đề về các cái quy hoạch treo hiện nay.